Liên quan tới vụ án giết người xảy ra trên bàn nhậu ở Đồng Nai.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Toàn.
tuổi, chú xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, 13 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 28 tháng 10 năm 2020, trong lúc ngồi nhậu tại nhà của Toàn.
Anh Vũ Minh Tiến, 21 tuổi, trú cùng xã, mượn điện thoại của bạn gái Toàn nên đã dẫn đến mâu thuẫn.
Toàn dùng dao kề vào cổ anh Tiến đe dọa và không dừng lại ở đó.
Toàn tiếp tục lấy gậy bóng chảy đánh liên tiếp nhiều cái vào vùng mặt, vùng đầu khiến anh Tiến bị thương tích 77%.
Và hiện còn để lại di chứng rối loạn tâm thần do chấn thương sọ não.
Việc anh Tiến không chết là do được cứu chữa kịp thời nên Toàn phải chịu trách nhiệm hình sự về tội giết người.
Liên quan đến vụ một cán bộ dân quân tự vệ bị sát hại trong đêm.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Tạ Thanh Hải, trú tại phường Mỹ Long.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn nên Tạ Thanh Hải đã dùng khúc cây đánh nhiều nhát vào đầu Trần Văn Mỹ.
Là dân quân tự vệ phường Mỹ Quý, khiến cho anh Mỹ ngã gục xuống.
Sau đó Hải chạy đến móc túi lấy gần 3 triệu đồng và một điện thoại di động trong túi áo của Mỹ.
Rồi tiếp tục lấy một khúc cây khác đánh nhiều cái vào đầu, mặt và người của Mỹ.
Thấy Mỹ đã chết, Hải đi đến chiếc xe máy của Mỹ lục soát lấy tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phường Mỹ Long nhanh chóng đến bắt giữ Hải cùng tang vật.
Và bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hải đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Thưa quý vị, lợi dụng sự chủ quan sơ hở của người dân.
Các ổ nhóm tội phạm đang có dấu hiệu gia tăng hoạt động, nhất là trong dịp cuối năm.
Mới đây, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã điều tra và liên tiếp bắt giữ một số.
Đối tượng gây ra nhiều vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Đây là đối tượng Nguyễn Thái Ngọc Tuấn, sinh năm 1993, quê ở Nghi Lộc, Nghệ An.
Trong vòng chưa đầy 2 tháng, đối tượng này đã gây ra 5 vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Trên địa bàn hai quận Bắc và Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Khoảng hơn 1 tỷ đồng. Đây là tang vật của một vụ cướp ở siêu thị điện máy trên địa bàn quận Bắc.
Từ Liêm vào cuối tháng 10 vừa qua. Sau 5 ngày tích cực điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ.
Thành công đối tượng Nguyễn Minh Chức, sinh năm 1997, trú tại xã Giao Lạc, huyện Giao Thủy.
Tỉnh Nam Định và trả lại toàn bộ số tài sản cho người bị hại. Tôi thấy khá là vui bởi vì đây là một số lượng tài sản rất là lớn.

Cơ quan công an, cuối năm là thời cơ của các băng nhóm tội phạm sẽ gia tăng hoạt động, nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản với những thủ đoạn hết sức tinh vi, liều lĩnh.
Chúng thường chọn thời điểm vào ban đêm, đường vắng để thực hiện hành vi phạm tội.
Nhận định trước tình hình, cơ quan công an cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án đấu tranh chấn áp.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp cho biết, quá trình tổ chức tuần tra bảo vệ đường biên, các tổ công tác đã liên tiếp bắt hai vụ buôn lậu thuốc lá ngoại.
Tổ công tác phòng chống dịch Covid-19 của đồn biên phòng Cầu Muốn đang làm nhiệm vụ trên địa bàn xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Thì phát hiện một nhóm đối tượng đang mang vác các bao tải từ bên kia biên giới Campuchia vào Việt Nam.
Thấy có lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ lại hàng hóa, nhanh chóng chạy thoát thân về bên kia biên giới.
Qua kiểm tra có 2.500 gói thuốc lá trong các bao tải.
Đến hơn 4 giờ sáng cùng ngày, cũng tại địa điểm này, một tổ công tác khác của đồn biên phòng Cầu Muốn tiếp tục phát hiện thu giữ 1.000 gói thuốc lá ngoại các loại.
Đồn biên phòng Cầu Muốn đã tiến hành lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Ngày 14 tháng 12, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Võ Thùy Linh, 30 tuổi.
Cựu du học sinh Úc Hồ Thanh Phương, 35 tuổi và 10 bị cáo khác về tội giết người.
Do truy sát và sát hại Mai Văn Quân, sinh năm 1966, biệt danh là Quân Xa Lộ.
Tại phần thủ tục phiên tòa hôm nay, Linh đề nghị hoãn phiên tòa vì sức khỏe đã giảm sút nhiều sau khi bị nhiễm Covid-19.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử thông báo tiếp tục làm việc, cho phép Linh được ngồi trong quá trình xét xử.
Cáo trạng xác định năm 2017, Trần Ngọc Thủy 30 tuổi ký hợp đồng mua bán tay căn nhà trên đường Xuyên Nguyệt Ánh.
Quận 1 tp hcm cho một giám đốc công ty giá 100 tỷ đồng.
Bên mua đã thanh toán 35 tỷ, sẽ thanh toán hết khi bên bán bàn giao các giấy tờ.
Năm 2019, bà Thủy không làm theo cam kết, còn Nguyễn Anh Trung, chồng Thủy.
Đăng hình ảnh nói xấu giám đốc công ty này lên mạng xã hội nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này, Võ Thùy Linh vừa từ Australia về nước và Lý Văn Tư được giám đốc công ty ủy quyền giải quyết tranh chấp.
Sáng ngày 4 tháng 11 năm 2019, Linh đến đòi lại tiền cọc thì gặp ông Trung và yêu cầu gỡ các thông tin trên mạng xã hội.
Đuổi Linh về và kể chuyện mâu thuẫn với Linh cho ông Mai Văn Quân.
Còn Linh tìm Hồ Thanh Phương cùng một số người để bàn cách đối phó với ông Trung.
Tối cùng ngày, trong lúc Mai Văn Quân cùng ông Trung đi ăn uống hát karaoke thì phát hiện xe ô tô của Linh đậu gần đó.
Ông Quân dùng gậy đập xe Linh và nhắn tin thách thức và hẹn nhau gặp giải quyết.
Linh, Tư và Phương huy động khoảng 20 người kéo đến quán karaoke tìm Quân.
Thấy ông Quân cầm gậy sắt đứng trước quán, nhóm này xông đến chém liên tiếp.
Ông Quân bỏ chạy xuống tầng hầm quán nhưng bị bao vây và bị chém thêm hàng chục nhát dao gục tại chỗ.
Sau khi gây án, nhóm Phương bỏ trốn, sau đó khi biết ông Quân chết, nhiều người ra đầu thú và lần lượt bị bắt giữ.
Thưa quý vị, 21 khẩu súng săn cùng hàng trăm viên đạn các loại, trong đó có cả các loại đạn nghi dùng cho vũ khí quân dụng.
Và các loại phụ kiện để lắp ráp, gia công, sửa chữa súng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ phát hiện và thu giữ.
giữ.
Nguyễn Đình Tuấn, chú tỉnh Phú Thọ bị phát hiện khi đang có hành vi vận chuyển trái phép một khẩu súng bắn đạn ghém cùng với 5 viên đạn hoa cải.
Tuấn khai nhận khẩu súng trên vừa nhận tại nhà riêng của Trần Đắc Lộc tại thị xã Phú Thọ để mang đi tiêu thụ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Đắc Lộc, cơ quan công an thu giữ 5 khẩu súng, trong đó có 3 khẩu súng bắn đạn ghém và 2 khẩu súng nhãn hiệu CZ 4.
Cùng hàng trăm viên đạn các loại và phụ kiện như là kính ngắm, nòng và các đồ vật dùng để gia công, sửa chữa, lắp ghép các loại súng.
Tại cơ quan công an, Trần Đắc Lộc thừa nhận đã tạo lập kênh YouTube để quảng cáo, giới thiệu và mua bán súng.
Từ khi thiết lập kênh YouTube đến nay, Trần Đắc Lộc đã mua bán khoảng 200 khẩu súng các loại.
Bước đầu cơ quan công an đã tạm giữ thêm 15 khẩu súng các loại, hàng chục viên đạn cùng nhiều phụ kiện công cụ để gia công, sửa chữa, lắp ráp các loại súng.
Qua một thời gian kiên trì điều tra theo dõi thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt và xử lý ba nhóm đối tượng tín dụng đen trong vòng một ngày.
Nhóm thứ nhất gồm Phạm Văn Hiển, Đỗ Quốc Anh, Trương Thành Công đều trú ở huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Nhóm này do Hiển cầm đầu và thuê nhà trọ ở xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để hoạt động. Trong quá trình hoạt động, nhóm này đã cho hơn 40 người vay với lãi suất 360% một năm với tổng số tiền giao dịch trên 500 triệu đồng. Em lên Buôn Mê hoạt động.

Hai nhóm còn lại đều là các đối tượng từ các tỉnh phía Bắc vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk thuê nhà trọ để hoạt động tín dụng đen với lãi suất 365% một năm.
Bước đầu đã xác định các đối tượng trên cho 77 người vay với tổng số tiền giao dịch khoảng gần 2 tỷ đồng.

trong quá trình hoạt động nhóm này do hiển cầm đầu và thuê nhà trọ ở xã cuebu thành phố buôn ma thuột thành phố buôn ma thuột thành phố buôn ma thuột thành phố buôn ma thuột thành phố buôn ma thuột
trong quá trình hoạt động nhóm này do hiển cầm đầu và thuê nhà trọ ở xã cuebu thành phố buôn ma thuột thành phố buôn ma thuột thành phố buôn ma thuột thành phố buôn ma thuột thành phố buôn ma thuột

Hàng ngày, ông Phương đến cơ sở giết mổ heo tập trung trên địa bàn ấp Tân Tạo, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi để bơm nước vào heo trước khi đem giết mổ với tiền công là 50.000 đồng một con.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm này là thời điểm chính vụ các tài xế thu hoạch mía để bán cho công ty cổ phần mía đường Sơn La và đây cũng là dịp các tài xế tranh thủ để chở thêm nông sản, chở quá tải, quá kích thước.
Trước tình hình đó, thì Công an tỉnh Sơn La đã triển khai quyết liệt các giải pháp nhằm thực hiện nghiêm việc kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn.
Đội cảnh sát giao thông số 2, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh đã và đang triển khai lực lượng, nỗ lực bám tuyến, xử lý nghiêm xe quá khổ, quá tải trên địa bàn quản lý. Tại tuyến quốc lộ 6 thuộc địa bàn xã Cò Nòi, huyện.
trước tình hình đó công an tỉnh sơn la đã triển khai quyết liệt các giải pháp nhằm thực hiện nghiêm việc kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn quản lý
Giờ đang còn nợ nhiều, gia đình cũng khó khăn, nhờ vào mỗi cái xe thôi, chờ được mỗi vụ mía này thôi.
Biết là chở quá tải thì là vi phạm, nhưng mà không chở thêm thì không có lãi. Lần sau tôi sẽ rút kinh nghiệm.
Để nâng cao được ý thức cho tài xế chở hàng, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 công an tỉnh Sơn La đã thường xuyên tổ chức tuyên truyền kiến thức quy định về tải trọng.
Giới hạn xếp hàng hóa trên phương tiện giao thông khi tham gia giao thông, hướng dẫn cách chẳng buộc hàng hóa khi tham gia giao thông.
Và tổ chức ký cam kết chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ. Đây chính là cơ sở để các tài xế hạn chế vi phạm đến mức thấp nhất trong mùa vụ.
Từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 đã xử lý hơn 2.000 trường hợp liên quan tới nồng độ cồn, xe quá khổ quá tải với tổng số tiền hơn 3,8 tỷ đồng.
Tính riêng trong vụ mía năm nay, đội đã xử phạt 95 trường hợp quá khổ quá tải với mức phạt hơn 280 triệu đồng.
Thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Sơn La sẽ kiên quyết tiếp tục xử lý nghiêm, xử lý dứt điểm các trường hợp vi phạm.
Xe cơi nới, chở hàng quá khổ quá tải trên địa bàn tỉnh nhằm ngăn ngừa tai nạn giao thông và bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông.
Tiếp nhận thông tin phản ánh các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông từ tổ chức công dân trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, thực trạng thanh thiếu niên tụ tập sử dụng ma túy trái phép trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện đã và đang trở nên phổ biến.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc đã có hàng trăm đối tượng bị bắt giữ, nhiều trường hợp bị xử lý hình sự. Tuy nhiên, thực trạng này vẫn tiếp tục có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Một nhóm gồm 16 đối tượng đã bị công an huyện Tam Dương bắt giữ khi đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Chợt Nhớ ở xã Hướng Đạo, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Test nhanh, 12 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đây chỉ là một trong 54 vụ với 209 đối tượng mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép.
Chất ma túy trong cơ sở kinh doanh có điều kiện bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện bắt giữ trong năm 2021, trong đó chủ yếu là ở các quán karaoke.
Đáng chú ý trong năm qua, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, chính quyền các cấp đã có chỉ thị về việc tạm dừng hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí karaoke.
Nhưng nhiều đối tượng vẫn tụ tập sử dụng trái phép ma túy trong các cơ sở này. Và vì lợi nhuận, vẫn có một bộ phận chủ cơ sở kinh doanh cố tình lén lút hoạt động. Sau Tết Nguyên đán 2021 thì cơ bản là giảm đáng.
trái phép ma túy trong cơ sở kinh doanh có điều kiện bị lực lượng công an tỉnh vĩnh phúc phát hiện bắt giữ trong năm hai nghìn hai mươi một trong đó chủ yếu là ở các quán karaoke
Ở ngoài thì tiếng ồn thì nó không rõ, ánh điện thì không ra ngoài.
Song song với công tác đấu tranh với tội phạm mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đặc biệt chú ý phòng ngừa nhóm đối tượng sử dụng ma túy trái phép trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ, quản lý chặt chẽ các cơ sở này, kịp thời phát hiện xử lý ngay khi có dấu hiệu vi phạm.
Kết quả đã phát hiện bắt giữ 54 vụ với 209 đối tượng.
Điển hình là vụ bắt 14 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Hương Rừng 2 ở xã Hồ Sơn, huyện Tam Đảo.
Bắt giữ 14 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Royal ở xã Duy Phiên, huyện Tam Dương.
Bắt 9 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke thuộc xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc.
Đặc biệt là trong cái tình hình dịch bệnh như này là nếu như mà không phát hiện kịp thời.
Những cái đối tượng này nó sử dụng nó lây lan rất là.
Hậu quả rất là khôn lường cho xã hội.
Đặc biệt là cái dịp Tết Nguyên Đán Nhâm Dần sắp tới.
Thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo cùng ban lãnh đạo cấp ủy, lãnh đạo đơn vị.
Cũng đã quán triệt, nắm tình hình và rà soát, tổng rà soát cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đặc biệt là quán karaoke nào có thể có hoạt động.
Thì chúng tôi sẽ rà soát sàng lọc để làm sao đảm bảo an ninh trật tự trên cái địa bàn.
Hành vi tụ tập sử dụng ma túy trái phép trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật mà còn tiềm ẩn nguy cơ cao lây lan dịch bệnh COVID-19.
Vì vậy, việc phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy ở quán bar karaoke.
Và các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Tập trung đấu tranh mạnh với tội phạm tệ nạn ma túy trong cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đã và đang được công an tỉnh Vĩnh Phúc tập trung cao độ.
Trong đó xử lý nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm.
Tại thành phố Đà Nẵng, đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà phối hợp với công an phường Nại Hiên Đông.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Mỹ, 19 tuổi, trú tại Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo của người dân tại số 28 đường Nguyễn Hữu An, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản, tổ công tác tiến hành điều tra và phát hiện đối tượng trộm cắp là Nguyễn Ngọc Mỹ.
Qua đấu tranh, Mỹ khai nhận lợi dụng sơ hở nhà dân không có người trông coi nên đã đột nhập vào nhà bằng cửa sau.
Lấy đi hai tv màu hiệu Samsung với tổng giá trị hơn 24 triệu đồng bán tiêu xài cá nhân.
Được biết, Nguyễn Ngọc Mỹ đã có một tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Và được Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu tuyên phạt 12 tháng tù vào năm hai.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt một nhóm đánh bạc trong căn nhà rẫy.
Ở xã Đắc Phơi, huyện Lắc.
Từ tin báo của quần chúng và sau quá trình theo dõi, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã bắt quả tang một nhóm đang tổ chức đánh sóc đĩa ăn tiền trong một căn nhà rẫy ở Buôn Pai A, xã Đắc Phơi.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 30 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật chứng cứ liên quan đến việc đánh bạc.
Nhóm đối tượng này khai nhận thường xuyên tổ chức đánh bạc lưu động ở nhiều nơi khác nhau.
Và bố trí người canh gác cảnh giới bên ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Huỳnh Ngọc Lên, sinh năm 1968, trú tại xã Bình Đào, huyện Thăng Bình về tội hiếp dâm.
Theo đó, đối tượng Huỳnh Ngọc Lên làm nghề thợ hồ và có thời gian xây nhà cho gia đình nạn nhân 22 tuổi.
Ở xã Bình Minh, huyện Thăng Bình nên biết nạn nhân bị thiểu năng trí tuệ.
Và trong thời gian từ tháng 2 đến tháng 6 năm 2021, lợi dụng gia đình không có ai giám sát nạn nhân.
Huỳnh Ngọc Lên đã nhiều lần thực hiện hành vi hiếp dâm dẫn đến nạn nhân mang thai.
Sau khi phát hiện nạn nhân mang thai, gia đình đã trình báo sự việc cho công an huyện Thăng Bình.
Để điều tra và làm.